Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Chuyển động truyền thông của Truyền hình Nhân dân. Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi. Những người làm chương trình xin được gửi những lời chúc mừng năm mới đến với quý.
Và các bạn. Chúc quý vị có một năm mới sức khỏe, thành công và gặp nhiều may mắn.
Và bây giờ như thường lệ, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức chính.
Của ngành thông tin và truyền thông trong tuần vừa qua.
Ngày 29 tháng 1 tại Thư viện tỉnh Bắc Ninh, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bắc Ninh.
Tổ chức khai mạc trưng bày sách Báo Xuân 2019 và tư liệu dân ca quan họ Bắc Ninh với chủ đề.
Dân ca quan họ Bắc Ninh trường tồn và lan tỏa.
Trưng bày sách Báo Xuân giới thiệu đến công chúng trên 500 tài liệu về các lĩnh vực.
Hơn 200 đầu báo, tạp chí, ấn phẩm báo xuân của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương trên cả nước.
Bên cạnh đó, phòng trưng bày tư liệu dân ca quan họ Bắc Ninh được chia làm ba chủ đề chính.
Đồng thời, phòng trưng bày tư liệu còn giới thiệu đến công chúng 50 xuất bản phẩm.
Hơn 200 quyển báo tạp chí có bài viết về dân ca quan họ Bắc Ninh.
siêu tầm từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Đến nay, hơn 220 băng đĩa tư liệu, các luận văn luận án tiến sĩ nghiên cứu về dân ca quan họ Bắc Ninh.
Cùng toàn bộ tư liệu đề án bảo tồn và phát huy giá trị di sản dân ca quan họ Bắc Ninh.
Ngoài ra, phòng trưng bày còn giới thiệu gần 300 ảnh tư liệu về công tác bảo tồn.
Và phát huy giá trị di sản dân ca quan họ Bắc Ninh.
Dự kiến trưng bày mở cửa đến hết tháng.
Facebook điều hành chương trình có tên Project Atlas.
Trong đó trả tiền cho người dùng iOS và Android để theo dõi.
Thiết bị của họ.
Theo trang tin công nghệ TechCrunch.
Facebook đã trả người dùng tối đa 20 đô la Mỹ một tháng.
Để theo dõi điện thoại, dữ liệu và ứng dụng họ đang sử dụng.
Báo cáo của TechCrunch tiếp tục làm dấy lên các lo ngại mới.
Về cách tiếp cận đối với quyền riêng tư người dùng của gã khổng lồ mạng xã hội.
Chương trình Project Atlas của Facebook đề nghị người dùng Android và iOS.
Cài ứng dụng Facebook Research.
Trong quá khứ, Apple đã cấm Onavo trên kho ứng dụng Apple Store.
Vì vi phạm chính sách quyền riêng tư.
Dù vậy, Facebook đã lách luật bằng cách cung cấp Facebook Protect.
Trực tiếp cho người dùng thông qua chương trình Apple.
Dành cho các công ty muốn đưa ra ứng dụng tùy chỉnh cho nhân viên riêng.